Trong khi tại nhiều địa phương do tình hình mưa rét kéo dài nên hoa không thể phát triển đúng như quy trình.
Thì tại làng hoa An Lạc, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, hầu hết các loại hoa Tết đang phát triển rất tốt và kịp lịch vụ.
Nhờ việc kịp thời nắm bắt diễn biến thời tiết, áp dụng kỹ thuật chăm bón phù hợp cũng như quy hoạch vùng trồng tập trung là yếu tố quan trọng mang lại sự thành công cho người trồng hoa.
Anh Hoàng Hữu Khiêm ở khu phố 1, phường Đông Giang, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, làm nghề trồng hoa được 12 năm.
Mỗi năm anh trồng khoảng 1.000 chậu hoa cúc, riêng năm nay anh trồng hơn 1.500 chậu hoa cúc và thêm một số loại hoa mới khác. Năm nay cũng nắm bắt được cái thời tiết là năm nay rét đều và mưa nhiều, nên bà con ở đây là tăng cường cái lượng phân bón, thay đổi các cái quy trình. Ví dụ như là quy trình về chăm sóc để đảm bảo cho giữ ấm cho cây, tăng các cái vi lượng, rồi là bổ sung các cái phân bón lá. Và thời tiết mà trời rét nữa thì mình tăng cường cái phần là keo bám dính để đảm bảo cho cái khỏi nấm bệnh phát.
Tết Nguyên đán năm nay, làng hoa An Lạc trồng được hơn 30.000 chậu hoa cúc và 18.000 chậu hoa các loại để bán ra thị trường trong dịp Tết Nguyên đán.
Nằm trong chủ trương quy hoạch lại vùng trồng hoa chuyên canh.
Từ đầu năm nay, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã quy hoạch lại làng trồng hoa An Lạc theo mô hình tập trung, không trồng manh mún nhỏ lẻ như trước đây. Thành phố cũng đã quan tâm hỗ trợ vận động bà con đưa các cái giống hoa mới có giá trị.
từ đầu năm nay thành phố đông hà tỉnh quảng trị đã quy hoạch lại làng trồng hoa chuyên các loại